Ngay sau khi quan chức Bộ Quốc phòng Ukraine lên tiếng thừa nhận.
Kiev đã thực hiện vụ đánh bom trên cây cầu Crimea hồi tháng 10 năm 2022.
Bộ Ngoại giao Nga đã đưa ra một phản ứng ngắn gọn.
Trong một tuyên bố ngày 9 tháng 7, Bộ Ngoại giao Nga đã cáo buộc.
Hành động phá hoại cây cầu Crimea mà phía Ukraine nhận trách nhiệm là của một chế độ khủng bố.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết.
Ukraine đã bắt tay vào một kế hoạch cứu rỗi chính họ.
Đó là gây thiệt hại có hệ thống cho nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia.
Trước đó một ngày, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Malia bất ngờ thừa nhận rằng.
Chính quyền ở Kiev đã thực hiện một cuộc tấn công vào cây cầu Crimea hồi mùa thu năm hai nghìn.
Nhằm phá hủy khả năng hậu cần của Nga.
Chiếc xe tải chở bom nổ tung trên cây cầu dài 19 km nối bán đảo Crimea với vùng Krasnodar.
Trên đất liền Nga vào ngày 8 tháng 10 năm 2022 đã khiến ba người thiệt mạng.
Khiến một phần của đoạn cầu bị sập xuống biển.
Khi đó Kiev từ chối nhận trách nhiệm, trong khi các quan chức Ukraine tỏ ra vui mừng.
Trước thông tin về vụ tấn công trong các bài đăng trên Twitter.